Xã Cù Lao Khánh Hòa, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang được biết đến là vùng chuyên canh rau, cây ăn trái.
Đặc biệt tại đây, mô hình trồng nhãn xuồng cơm vàng đang có giá trị kinh tế cao.
Với hiệu quả nổi trội, địa phương đang quy hoạch vùng trồng nhãn xuồng với diện tích 200 hectare.
Theo hướng sản xuất sạch, công nghệ cao nhằm xuất khẩu sang các thị trường khó tính.
Khi mới tham gia mô hình trồng nhãn xuồng cơm vàng, ông Nguyễn Ngọc Tùng chỉ trồng khoảng vài nghìn mét vuông.
Nhưng hiện nay giá nhãn xuồng cơm vàng tại Khánh Hòa giao động từ 40 đến 60 nghìn đồng một kg.
Thị trường tiêu thụ ổn định, gồm các huyện thị trong tỉnh và cả thành phố Hồ Chí Minh.
cũng như thị trường Campuchia nên ông đã đầu tư mở rộng thêm 2 hecta. 2 năm đầu thì mình nó cũng hơi khó khăn rồi, bây giờ là năm nay năm thứ tư rồi, thu hoạch ok, giá cũng được, cao. Được rồi, năm nay thì coi như là chú rất hài lòng. Thì qua đó thì cũng hỗ trợ cho cái khu vực 202 nhãn với cái quy hoạch về giao thông nội đồng và cái nước tưới tiêu để làm sao cho đảm bảo cái lượng nước sạch đến cái cây nhãn cho bà con, để bà con.
Để phát triển quy mô nâng diện tích trồng nhãn tại xã Khánh Hòa.
Ngành nông nghiệp huyện Châu Phú từng bước triển khai xây dựng hệ thống thủy lợi.
Phục vụ sản xuất nhãn xuồng ứng dụng công nghệ cao với quy mô gần hai.
Trăm hectare. Khi dự án hoàn thành sẽ tạo điều kiện.
Thuận lợi, phục vụ vùng sản xuất nhãn xuồng cơm vàng theo hướng tập trung.
Và đăng ký sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, mở ra hướng đi mới.
Nâng cao chất lượng sản phẩm nhãn xuồng cơm vàng cho bà con nông dân.